Thưa quý vị, phải rất quyết liệt triển khai đồng bộ các giải pháp, chấn chỉnh kỷ cương kỷ luật, khắc phục ngay những tồn tại.
Nâng cao vai trò của công an xã, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ trong cơ quan điều tra đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Đó là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị công tác điều tra của Công an Nhân dân năm 2023, hội nghị được tổ chức vào chiều nay tại Hà.
Thời gian qua, cơ quan điều tra các cấp trong Công an Nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt trong phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc thượng tôn pháp luật, chất lượng các mặt công tác phòng ngừa, điều tra, xử lý tội phạm ngày càng tốt hơn.
Công an cấp xã phát huy vai trò nòng cốt ở cơ sở, tiếp nhận nguồn tin về tội phạm, hỗ trợ có hiệu quả cơ quan điều tra.
Công tác khởi tố điều tra xử lý tội phạm được tập trung chỉ đạo, bảo đảm quy định của pháp luật, đạt nhiều kết quả vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Năm qua, cơ quan điều tra các cấp đã khám phá 37.550 vụ án, đạt tỷ lệ.
84,64%, triệt phá hơn 630 băng nhóm tội phạm với hơn 76.600 đối tượng.
Đặc biệt đã khởi tố điều tra nhiều đại án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, chưa có tiền lệ.
Quan trọng hơn, thông qua hoạt động điều tra, cơ quan điều tra Công an Nhân dân đã chỉ ra được bản chất.
Thủ đoạn đối phó tinh vi cũng như diễn biến phức tạp của tội phạm để đấu tranh, ngăn chặn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhấn mạnh tính cấp thiết và vai trò rất quan trọng của hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ.
Không phải chỉ cơ quan điều tra và các điều tra viên mà toàn lực lượng phải tập trung cho công tác điều tra vạch trần tội phạm.
Sự phối hợp giữa các lực lượng cần phải được thực hiện chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Chú trọng việc đánh giá, hậu kiểm tra, khắc phục những vấn đề còn tồn tại.
Xây dựng đội ngũ điều tra viên đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bài bản, một cách rất nghiệp vụ cơ bản để chúng ta có những cái vững chắc. Bộ trưởng đề nghị lãnh đạo các đơn vị địa phương, thủ trưởng cơ quan điều tra các cấp.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Kịp thời bổ sung.
Bố trí hợp lý, sử dụng hiệu quả từng biên chế trong đội ngũ cán bộ điều tra.
Cùng với đó tiếp tục hoàn thiện pháp luật, lý luận về công tác điều tra hình sự.
Xây dựng cơ chế phối hợp chặt chẽ giữa các bộ phận, đơn vị để phục vụ cho hoạt động điều tra.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi gặp mặt thân mật với các ban bộ ngành, các cơ quan quản lý báo chí.
Cơ quan báo chí nhân dịp Xuân Quý Mão.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Tiến Sĩ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đồng chí Đoàn Minh Huấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.

Cộng tác của các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí trong công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Bộ trưởng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới tiếp tục nhận được sự phối hợp.
Quan hệ hợp tác từ cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí.
Hỗ trợ nhau trong các hoạt động cùng lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt các cơ quan báo chí, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam bày tỏ vui mừng, chúc mừng những thành tích.
Chiến công lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục chủ động cung cấp thông tin.
Nhất là các thông tin về chính sách, các dự án luật, hình ảnh đẹp của lực lượng.
Để mối quan hệ giữa hai bên ngày càng bền chặt, góp phần thực hiện có hiệu quả.
Nhiệm vụ chính trị được giao.
Tin tưởng lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc Tết Công an tỉnh Cà Mau nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Trong không khí vui tươi đầu năm mới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả.
Mà lực lượng công an tỉnh Cà Mau đạt được trong năm 2022.
Đồng thời gửi lời chúc toàn thể cán bộ chiến sĩ công an trong tỉnh Cà Mau.
Một năm mới hạnh phúc và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cũng tại buổi gặp mặt chúc Tết, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chỉ đạo.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Cà Mau cần thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó tập trung phát huy hiệu quả của lực lượng công an tại cơ sở, xã, phường, thị trấn.
Các mặt công tác phải lấy lợi ích phục vụ người dân làm trung tâm.
Nhân chuyến chúc Tết, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng đã đến thăm và chúc Tết.
Tại Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Và thăm chúc Tết cán bộ chiến sĩ trại giam Cái Tàu.
Thưa quý vị, thời gian qua, các đối tượng xấu cơ hội chính trị liên tục đưa ra.
Những luận điệu sai lệch về công đoàn Việt Nam nhằm tấn công chống phá chế độ.
Lợi dụng quy định của pháp luật cho phép thành lập tổ chức đại diện người lao động.
Tại doanh nghiệp không thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các thế lực thù địch phản động và phần tử xấu giáo diết tuyên truyền.
Lôi kéo công nhân, người lao động nhằm tập hợp hình thành lực lượng chính trị đối lập.
Dưới vỏ bọc các tổ chức công đoàn độc lập ở Việt Nam.
Để làm rõ hơn các thủ đoạn này, mời quý vị đến với phần trình bày.
Của biên tập viên Nam Hà ngay sau đây.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
đây là âm mưu nguy hiểm của các thế lực phản động phần tử cơ hội chính trị
với ý đồ muốn phá hoại ổn định chính trị phá hoại môi trường đầu tư tại việt nam
Động, phần tử cơ hội chính trị với ý đồ muốn phá hoại ổn định chính trị, phá hoại môi trường đầu tư tại Việt Nam. Đại dịch Covid-19 khiến nhiều doanh nghiệp trên toàn thế giới điêu đứng.
Đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu đã tác động không nhỏ đến hoạt động sản xuất.
Của các doanh nghiệp Việt Nam.
Đơn hàng xuất khẩu giảm, nhiều doanh nghiệp buộc phải cắt giảm việc làm.
Thu nhập, đời sống của công nhân, người lao động gặp nhiều khó khăn.
Rất nhiều các tập đoàn công nghệ.
Phải sa thải hàng chục nghìn người lao động. Thì cái
Câu chuyện này ở Việt Nam nó cũng là câu chuyện mà chúng ta khi chúng ta tham gia vào cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thì chắc chắn chúng ta bị ảnh hưởng thôi.
Theo Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, số người thất nghiệp năm 2022 có thể lên tới 207 triệu người.
Bất chấp thực tế khách quan đó, các thế lực thù địch, phần tử cơ hội chính trị.
Đã đăng tải nhiều bài viết xuyên tạc rằng Công đoàn Việt Nam hiện nay bỏ mặc.
Không còn quan tâm tới đấu tranh đòi quyền lợi.
Không đòi tăng lương cho người lao động mà chỉ quan tâm kết nạp đoàn viên công đoàn. Không phải chỉ có người lao động vật lộn đâu mà doanh nghiệp cũng đang rất vật lộn để giữ được cái người lao động. Nếu.
Là cái tình hình bình thường thì nó là cái vấn đề của doanh nghiệp, của người lao động. Nhưng mà hiện nay thì chúng ta vẫn đang ở trong cái bối cảnh về tác động của đại dịch. Lợi dụng việc công nhân ở một số địa phương ngưng làm việc tập thể.
Một số hãng thông tấn nước ngoài đã phát tán tài liệu.
Đình công tự phát tăng đột biến nhằm xuyên tạc, thổi phồng sự thật tình hình ở Việt Nam.
Hạ thấp vai trò của tổ chức công đoàn Việt Nam.
Một số đối tượng xấu đã cố tình cho rằng nguyên nhân chính của quá trình mà chậm phát triển kinh tế.
Là do Đảng, Nhà nước Việt Nam lãnh đạo.
Vì vậy đã cố tình đổ lỗi cho Đảng, Nhà nước Việt Nam về quá trình điều hành kinh tế.
Để kích động người lao động và công nhân biểu tình.
Núp dưới danh nghĩa bảo vệ tốt hơn quyền lợi của công nhân, người lao động.
Các đối tượng xấu cơ hội chính trị đã ra sức đưa ra những luận điệu sai lệch về công đoàn Việt Nam.
Nhằm tấn công chống phá chế độ.
Thậm chí chúng còn kích động xóa bỏ công đoàn cơ sở, hô hào đòi thành lập cái gọi là tổ chức công đoàn độc lập.
Để bảo vệ quyền lợi của công nhân và người lao động.
Cổ suý cho việc thành lập các tổ chức công đoàn độc lập hay nghiệp đoàn độc lập.
Đài RFI rêu rao rằng chỉ có các công đoàn độc lập, không lệ thuộc bất cứ đảng phái nào.
Mới thực sự bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Trong khi đó, đài BBC cũng hô hào phải có sự cạnh tranh giữa các tổ chức đại diện người lao động.
Tôi khẳng định rằng mục tiêu ở đây nó không phải là vấn đề về lao động, về việc làm.
Mà nó lại là những cái ý đồ sâu xa mang tính chất là chính trị, mang tính chất là phi lao động việc làm.
Thực chất, nghiệp đoàn lao động là tổ chức hoạt động bất hợp pháp tại Việt Nam.
Bề ngoài thì ngụy biện rằng.
Sẽ đồng hành cùng Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trong sứ mệnh bảo vệ quyền lợi người lao động.
Tuy nhiên, trang web của tổ chức tự xưng này lại kết nối và giới thiệu một loạt các tổ chức chống nhà nước Việt Nam.
Công đoàn Độc lập Việt Nam do các đối tượng khởi xướng mang nhiều danh nghĩa khác nhau.
Nhưng về mặt bản chất thì có nhiều yếu tố để các đối tượng xấu và các cái đối tượng ở bên ngoài.
Có thể lợi dụng vào đó để chống phá quá trình xây dựng và phát triển của đất nước Việt Nam.
Mục đích của các đối tượng là lợi dụng công nhân để từng bước tập hợp lực lượng.
Kích động biểu tình, đình công, đòi tự do dân chủ.
Qua đó, âm mưu hình thành lực lượng chính trị đối lập, tiến tới thực hiện cách mạng màu.
Cách mạng đường phố, lật đổ Đảng Cộng sản, xóa bỏ chế độ chính trị tại Việt Nam.
Thực tế thời gian qua, trước tác động của đại dịch Covid-19.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chủ động chỉ đạo tổ chức công đoàn các cấp.
Phối hợp với chính quyền, doanh nghiệp thực hiện thành công.
Nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Đặc biệt, có nhiều chính sách hỗ trợ người lao động vượt qua hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Trước ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, cả hệ thống chính trị của Việt Nam đã nhanh chóng triển khai.
Hàng loạt các giải pháp chưa từng có trong tiền lệ để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động.
Từ giảm thuế, phí, lãi suất ngân hàng đến hỗ trợ trực tiếp tiền cho người lao động.
Chỉ tính riêng việc thực hiện nghị quyết 68 nqcp sau hơn một năm triển khai trên cả nước.
Đã hỗ trợ cho gần 36,5 triệu người lao động, người dân, gần 400.000 đơn vị sử dụng lao động.
Và 500.000 hộ kinh doanh với tổng số tiền là 45.600 tỷ đồng.
Nó cũng sẽ góp cho phần cho người lao động thấy được cái vai trò và sự quan tâm của Đảng, của Quốc hội.
Của nhà nước cũng như các bộ ban ngành, của tổ chức công đoàn đối với việc là chăm lo.
Hỗ trợ và đồng hành cùng với người lao động vượt qua những cái giai đoạn khó khăn này.
Dù còn có những khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng nhiều doanh nghiệp vẫn nỗ lực điều chỉnh lương.
Và cải thiện phúc lợi cho người lao động. Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng đã đề xuất chính phủ.
Trình Quốc hội tăng lương tối thiểu vùng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 cho người lao động thêm 20.
Đến nay thì kinh tế của chúng ta đã phục hồi và phát triển tốt, dịch bệnh cơ bản đã được kiểm soát.
Do vậy thì các bên đã thấy cần thiết là phải tăng lương.
Với phương châm ở đâu có người lao động, ở đó có công đoàn.
Nhiều hoạt động thiết thực, ý nghĩa hướng về người lao động được các cấp công đoàn tổ chức.
Những chuyến hàng từ thiện liên tiếp được chuyển đến hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Trong dịp Tết Quý Mão năm 2023, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam dự kiến sẽ tổ chức chương trình.
Chợ Tết công đoàn tại 22 địa phương và công đoàn ngành.
Khoảng 500 tỷ đồng được phân bổ về các địa phương để chăm lo cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Rất là hạnh phúc và rất là trân quý.
Những cái món quà này nó có thể là đưa đến cho chúng tôi là một cái Tết là có thể là ấm no hơn.
Trong cái dịp này thì tổ chức công đoàn cũng phải đặc biệt quan tâm đến cái việc mà giám sát.
Đảm bảo cho việc người sử dụng lao động thực thi đầy đủ các chế độ chính sách cho người lao động.
Nhất là tiền lương, tiền thưởng, các cái chính sách mà người lao động được hưởng.
Những nỗ lực chăm lo của cả hệ thống chính trị nói chung.
Và của tổ chức công đoàn nói riêng đã giúp các đoàn viên công đoàn vượt qua khó khăn của đại dịch.
Từ đó người lao động yên tâm làm việc.
Chuỗi cung ứng hoạt động sản xuất kinh doanh sẽ sớm được phục hồi và phát triển.
Thưa quý vị, nhằm giải quyết tình trạng quá tải tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới dịp cuối năm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa cho phép 4 trung tâm kiểm định xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh hoạt động trở lại từ ngày hôm nay, 16 tháng 1.
Ba trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh là.
Trung tâm đăng kiểm 5003V, phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đăng kiểm 5005V, phường An Phú Đông, quận 12.
Và trung tâm đăng kiểm 5007V phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Và một chi nhánh của trung tâm đăng kiểm 5003V ở tp hcm với tổng số 8 dây chuyền kiểm định.
Đã chính thức được hoạt động trở lại sau gần một tháng tạm dừng.
Trước đó, ba trung tâm và một chi nhánh này đã được Cục Đăng kiểm Việt Nam tiến hành kiểm tra đánh giá.
Kết quả cho thấy các đơn vị đăng kiểm trên đáp ứng được các điều kiện về cơ sở vật chất, thiết bị, nhân sự.
Để hoạt động theo đúng quy định tại Nghị định 139/2018 NDCP.
Về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới. Việc mở lại các trung tâm đăng kiểm này không chỉ để đảm bảo các phương tiện đến hạn kiểm định.
Có thể được đăng kiểm kịp thời mà còn kéo giảm tình trạng quá tải liên tục xảy ra tại các đơn vị đăng kiểm.
Đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Một chiếc xe ô tô bán tải va chạm với xe máy lưu thông theo chiều.
Ngược lại khiến hai người tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 759, đoạn qua thôn Bầu Đỉa, xã Phước Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước vào trưa ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, tài xế Nguyễn Thanh Bình trú tại tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe ô tô bán tải lưu thông trên đường DT 759 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Phú Riềng, đến đoạn thôn Bầu Đỉa, xã Phước Tân.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do người đàn ông tên Thuận, trú tại tỉnh Bình Phước, đang chở theo một người phụ nữ lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến hai người trên xe máy tử vong tại chỗ.
Chiếc xe bán tải lao thẳng xuống lề đường, nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào dịp trước và trong Tết Nguyên đán, tình trạng lái xe vi phạm nồng độ cồn thường có xu hướng tăng.
Số vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân từ rượu bia vì vậy cũng tăng theo.
Thời gian qua, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương mở liên tục các đợt kiểm tra nồng độ cồn, xử lý quyết liệt các vi phạm.
Bên cạnh những người chấp hành nghiêm khi bị xử lý thì vẫn còn những trường hợp khi vi phạm có một động tác quen thuộc là gọi điện thoại cho người thân.
Kiên quyết xử lý, không tạo ra cơ chế xin cho đối với bất kỳ trường hợp nào, đang là tinh thần được quán triệt đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Cũng như từng cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ, ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Dịp cận Tết và trong Tết, 100% lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam được huy động tăng cường triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tổ chức khảo sát các tuyến đường, khu vực có đông nhà hàng, khu vui chơi để kịp thời phát hiện vi phạm.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra cũng liên tục được thay đổi để người vi phạm không biết mà trốn tránh.
Trong quá trình xử lý, không trường hợp ngoại lệ nào được bỏ qua.
Thì công an tỉnh đã ban hành kế hoạch và yêu cầu các đồng chí.
Trưởng công an huyện, trưởng cấp xã cam kết thực hiện cái việc này và cũng như là cái việc mà thực hiện trên toàn địa bàn của tỉnh.
Và thực hiện cái việc mà nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ, lãnh đạo công an từ tỉnh xuống huyện và các cấp là không được can thiệp vào cái việc mà xử lý nồng độ cồn.
Cũng như các hành vi vi phạm khác, đặc biệt là nồng độ cồn.
Quán triệt tinh thần này, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn, bất kỳ một phương tiện nào đi qua đều được kiểm tra đột xuất nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm vì thế cũng nhanh chóng bị phát hiện. Những cuộc gọi tin nhắn cho người thân đã không còn tác dụng.
Giám đốc Công an tỉnh cũng đã có cái công văn chỉ đạo quyết liệt liên quan đến việc là cấm can thiệp vào cái công việc của lực lượng cảnh sát giao thông khi thi hành công vụ.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an Phủ Lý cũng đã thường xuyên họp quán triệt và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ các cái quy định của giám đốc công an tỉnh liên quan đến vấn đề này.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông đẩy mạnh công tác ngăn chặn ma men lái xe nhận được sự ủng hộ của đa số người dân, thậm chí là cả người vi phạm.
Đơn cử như tài xế này, sau khi bị lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt, bản thân anh đã rút cho mình được bài học.
Nói chung là xe của tôi vì là nói chung là hành vi uống rượu bia là nói chung là sử dụng lái xe là nó không hợp lý.
Nhưng mà thôi, mình không lỡ.
Cũng là sai rồi, thế nên là sau mình rút kinh nghiệm.
Cùng với việc xử lý nghiêm vi phạm thì cũng vừa đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân nâng cao tính tự giác khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong dịp Tết như thế này, khi tham gia giao thông an toàn là mong muốn của mọi người, mọi nhà.
Thống kê trên cả nước trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch vừa qua thì đã có gần 5.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Và dự báo trước tình hình từ nay đến dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ tăng cường các đợt tuần tra kiểm soát.
Nhằm xử lý nghiêm triệt để tất cả các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.